Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những tin tức thời sự cập nhật.
Mở đầu là thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội vừa phê bình nhắc nhở các bệnh viện ở mức thấp trong công tác phòng chống dịch.
Những bệnh viện dưới mức an toàn sẽ tạm dừng hoạt động khám chữa bệnh trong vòng 7 ngày.
Đây là thông tin được đưa ra trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Cụ thể, sau khi kiểm tra hơn 40 bệnh viện trên địa bàn Hà Nội, có đến 10 bệnh viện ở mức thấp và không an toàn.
Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Gia Lâm đã phân luồng lại và bố trí giải phân cách.
Bệnh viện Tâm thần Hà Nội bố trí phân luồng lại.
Bệnh viện Đa khoa Vân Đình, Bệnh viện Đa khoa Chương Mỹ, Bệnh viện 16A Hà Đông, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thiên Đức.
Bệnh viện Hà Thành, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã lập chốt kiểm tra thân nhiệt tại cổng bệnh viện.
Bệnh viện Phổi Hà Nội, Bệnh viện Thận Hà Nội đã phân luồng lại để kiểm soát người bệnh.
Sở Y tế phê bình trực tiếp Bệnh viện Thanh Nhàn bằng văn bản về công tác thực hiện cách ly tại bệnh viện.
Đối với các bệnh viện không an toàn sẽ tạm ngừng các hoạt động khám chữa bệnh bao gồm.
Bệnh viện Mắt Sài Gòn Hà Nội số 77 phố Nguyễn Du, Bệnh viện Mắt Hai Tech số 55 phố Hàm Long 7 ngày để khắc phục và thực hiện theo quy định.
Bệnh viện Mắt Việt Nhật số 122 phố Triệu Việt Vương khi nào hoạt động trở lại sẽ báo cáo Sở Y tế.
Đại dịch Covid-19 đã khiến cho cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhưng đây cũng là lúc cho thấy sự đồng kết, đoàn kết của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là tinh thần chống dịch như chống giặc của mỗi người dân.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhóm phóng viên đã có ghi nhận.
Về mô hình cộng đồng giám sát được người dân chủ động thành lập.
Họ cũng đã tình nguyện cùng với lực lượng chức năng tham gia trực tại các điểm chốt chặn với suy nghĩ chống dịch là trách nhiệm của toàn dân.
Lối vào của chung cư Blue House, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Ngoài lực lượng bảo vệ túc trực 24 trên 24 giờ, người dân của khu chung cư đã tình nguyện chia ca để chốt chặn tại cửa.
Kiểm tra nhiệt độ, yêu cầu sát khuẩn tay đối với người dân trong khu chung cư.
Khi ra vào, đồng thời kiểm soát không để người lạ tự ý đi vào.
Đây chính là mô hình cộng đồng giám sát cộng đồng đầu tiên được người dân chủ động triển khai trên địa bàn phường.
Người ta an toàn thì mình cũng đều được an toàn.
Cho nên bây giờ tất cả người dân ở đây là phải tuyên truyền thường xuyên để cho người ta phải tự ý thức bảo vệ bản thân mình.
Ngay cả buổi tối là bắt loa, loa đi rao khắp hai khu chung cư.
Ngoài việc chia ca để túc trực, người dân đã tự nguyện đóng góp để mua sắm các thiết bị, dụng cụ phòng dịch.
Như máy đo thân nhiệt, nước sát khuẩn tay bố trí tại cổng, trong thang máy và các lối đi bộ.
Riêng bà con đóng góp vào để mà mua trang thiết bị là được khoảng 12 triệu 500.
Còn ngoài ra là hỗ trợ cho các cái tổ phòng chống dịch này được khoảng tầm 3 triệu nữa.
Là cái 3 triệu đó là chi nước non cho anh em trực.
Còn cái 12 triệu 500 của bà con ủng hộ vào là để mua cồn, mua máy vân vân.
Từ mô hình cộng đồng giám sát cộng đồng đầu tiên tại khu chung cư Blue House vào cuối tháng 7.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân phường Nại Hiên Đông đã tuyên truyền, nhân rộng mô hình này.
Đối với tất cả 56 khu chung cư trên địa bàn phường.
Người ta hiện nay ở chung cư là một trong những địa điểm là rất là có nguy cơ để mà lây nhiễm dịch bệnh.
Dễ lây lan trong cộng đồng này.
Tuy nhiên thì cái tổ này đã kiểm soát rất là tốt.
Người ra vào và yêu cầu tất cả những người ra vào thì phải chấp hành nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch cho nên nó sẽ đã ngăn ngừa, ngăn chặn rất là nhiều về cái.
Còn đây là một trong số các điểm chốt chặn kiểm soát phòng dịch.
Cùng với các lực lượng được phân công nhiệm vụ, rất nhiều người dân đã tự nguyện đăng ký.
Để tham gia các ca trực.
Em Huỳnh Tấn Trung là một trong số đó.
Nhiều, không quá nhiều đi, ở đâu cũng bị hết. Cái là em mới tình nguyện em đi đây là em nghĩ là mình đứng giữa là có đủ đủ người để cho họ đứng chốt đó.
Lập ra được nhiều chốt là sẽ mong muốn là hết dịch nhanh hơn.
Nguồn lực lớn nhất trong công cuộc chống dịch đó chính là ý thức và sự chung tay của người dân.
Hy vọng rằng với tinh thần và ý thức đó, dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Trước thông tin về một sản phụ chuyển dạ và buộc phải sinh con ngay trước cổng Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng.
Được lan truyền trên mạng xã hội vào sáng sớm ngày 21 tháng 8, một số tài khoản Facebook đã tung tin.
Sai lệch khiến nhiều người dân hiểu lầm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng vừa mới làm việc với một thanh niên.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Thanh niên này là chủ tài khoản Facebook Đinh Đức Tiến, trú tại địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 21 tháng 8, sau khi đọc và xem được đoạn clip của một người dân chia sẻ về việc cảm kích hành động.
Của các y bác sĩ bệnh viện Phụ Nữ, mặc dù cả bệnh viện đang bị phong tỏa để chia lửa với bệnh viện Đà Nẵng.
Nhưng các bác sĩ đã giúp một sản phụ sinh nở an toàn ngay trước cổng bệnh viện.
Không biết sự thật mà chỉ xem đoạn clip, thanh niên trên đã ghi những cảm nhận hoàn toàn sai.
Thậm chí còn dùng từ ngữ phiến diện khiến nhiều người dân hiểu sai và phủ nhận mọi cố gắng.
Của ngành y tế nói chung và của các y bác sĩ Bệnh viện Phụ nữ nói riêng.
Chỉ sau vài phút, những suy nghĩ trên đã được các trang mạng chia sẻ rất nhiều.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, công an thành phố đã chỉ rõ cho thanh niên trên dấu hiệu vi phạm Nghị định 15.
Đồng thời đề xuất mức phạt hành chính từ 10 đến 15 triệu đồng đối với hành vi vi phạm đưa thông tin sai sự thật.
Tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa xuất hiện thanh niên chưa rõ lai lịch.
Dùng dao nhọn, ghế nhựa tấn công một bảo vệ.
Khi được nhắc nhở không đeo khẩu trang, rất may là bảo vệ của bệnh viện đã tránh được và không bị thương tích.
Thông tin ban đầu, một thanh niên không đeo khẩu trang bước vào khoa cấp cứu của bệnh viện.
Khi bảo vệ bệnh viện nhắc nhở yêu cầu nam thanh niên đeo khẩu trang theo đúng quy định, nam.
Thanh niên đã không chấp hành la lối, sau đó dùng ghế nhựa và dao nhọn.
Đâm liên tiếp về phía nhân viên bảo vệ nhưng không trúng.
Trước đó vào sáng cùng ngày, nam thanh niên này cũng đã có hành vi cầm dao ghế nhựa.
Tấn công nhân viên bảo vệ hai lần, gây mất trật tự tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Thủy.
Chú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi giết người.
Vào dạng sáng ngày 21 tháng 8, người dân phát hiện anh Võ Hiếu Hà, chú thị xã Thái Hòa tử vong.
Trong tư thế bị xe máy đè lên người.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng đã nhận thấy có nhiều dấu hiệu bất thường và xác định đây là vụ án hình sự.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng xác định Nguyễn Đức Thủy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Vào tối cùng ngày, các trinh sát phát hiện Thủy đang lẩn trốn ở xã Yên Sơn, huyện Đô Lương và bắt giữ đối tượng.
Sau nhiều giờ đấu tranh, đối tượng Thủy thừa nhận đã sát hại anh Hà vì mâu thuẫn cá nhân.
Sau đó tạo dựng hiện trường giả của một vụ tai nạn giao thông.
Phát huy sức mạnh của toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những năm qua, lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở đã phối hợp chặt chẽ.
Với các cấp, các ngành, đoàn thể, quần chúng, các tổ chức xã hội.
Phát động sâu rộng phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và với nhiều cách làm khoa học cụ thể ở từng địa bàn.
Đến nay trên toàn địa bàn tỉnh đã củng cố xây dựng được 64 mô hình an ninh trật tự.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có hơn 70 cơ quan đơn vị doanh nghiệp trường học và nhiều khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ.
Với trên 5 nhân khẩu trong và ngoài tỉnh đăng ký tạm trú đến sinh sống.
Lao động sản xuất, thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Song cũng tiềm ẩn nhiều khó khăn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trước thực trạng đó, công an phường Lê Hồng Phong đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Xây dựng triển khai mô hình khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ an toàn về an ninh trật tự.
Nhằm huy động sức mạnh và vận động quần chúng nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đến nay, sau hơn 3 năm triển khai thực hiện, phường Lê Hồng Phong đã đạt được nhiều kết quả tích cực, các tệ nạn xã hội được.
Đẩy lùi, nhân dân yên tâm lao động sản xuất và kinh doanh. Thì đối với các nhà trọ, nhà nghỉ cũng đã đánh giá rất là cao trong cái mô hình được thực hiện.
Qua đó thì trong thời gian qua cũng qua 3 năm triển khai thực hiện cũng đã phát hiện trên 10 vụ việc.
Do là quần chúng nhân dân và chủ khách, chủ các nhà trọ, nhà nghỉ cũng tố giác với công an phường để triển khai trấn áp.
Qua cái việc được các đồng chí ở.
Công an ở cơ sở về kiểm tra, thế rồi về hướng dẫn với nhân dân chúng tôi.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là đại diện cho một số cơ sở nhà trọ ở đây thì thấy rằng là có tiến bộ rất nhiều.
Và cái công tác an ninh trật tự an toàn xã hội đã có rất nhiều tiến bộ.
Bằng những cách làm cụ thể, sáng tạo, đến nay toàn tỉnh Hà Nam có 64 mô hình quần chúng tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Ở từng thôn xóm, khu dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, đóng góp tích cực trong công tác phòng chống tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự tiêu biểu như mô hình ba giảm bốn giữ, tiếng kẻng an ninh, dòng họ tự quản về an ninh trật tự.
Xây dựng xã không có tội phạm và tệ nạn ma túy, ba quản, ba biết, dòng họ không có tội phạm và tệ nạn ma túy.
Theo đó, 15 năm qua đã xây dựng hơn 800 hòm thư tố giác tội phạm, hòm thư giúp bạn ở các tuyến giao thông, thôn xóm, tổ dân phố.
Trong các trường học, quần chúng nhân dân đã cung cấp hơn 10 tin có giá trị, giúp lực lượng công an điều tra khám phá gần 2.000 vụ án.
Và thu hồi tài sản trị giá hàng chục tỷ đồng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ngay từ địa bàn cơ sở.
Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện luôn chủ động tham mưu huyện ủy, ủy ban dân huyện.
Ban hành các nghị quyết, kế hoạch lãnh đạo, chỉ đạo phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện.
Tập trung vào những mô hình mới, cách làm sáng tạo, hiệu quả, có ý nghĩa thiết thực.
Được cấp ủy, chính quyền cơ sở và quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Từ đó đã cung cấp cho lực lượng công an huyện nhiều nguồn tin có giá trị.
Phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong những năm qua, Phòng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng công an trong tỉnh.
Và các công an các huyện, thành phố, thị xã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo đẩy mạnh tuyên truyền về âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm ở địa bàn nông thôn.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Ghi nhận những thành tích đó, đến nay toàn tỉnh đã có hơn 1.000 lượt tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng về thành tích xuất sắc.
Trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Gần 600 lượt cá nhân được Bộ Công an tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Có thể khẳng định rằng với nhiều cách làm hay, sáng tạo phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh, đặc thù từng địa bàn dân cư.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Hà Nam trong những năm qua đã khơi dậy sức mạnh đoàn kết của toàn dân.
Xây dựng được thế trận an ninh nhân dân vững chắc, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Tạo tiền đề phát triển kinh tế văn hóa xã hội tại địa phương.
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới và chúng ta sẽ cùng nhau
Điểm qua một số bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Nam Hà. Xin mời chị Nam Hà.
Vâng, cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên báo Công an Nhân dân đã có bài viết với nhan đề đó là Điểm tựa từ niềm tin son sắc.
Bài viết nhấn mạnh suốt chặng đường 75 năm qua, lực lượng công an nhân dân luôn thể hiện.
Lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, gắn bó mật thiết với nhân dân, dũng cảm chiến đấu.
Sẵn sàng hy sinh vì lý tưởng cách mạng, niềm tin của người chiến sĩ công an nhân dân đối với Đảng.
Có ngọn nguồn từ đường lối lãnh đạo đúng đắn và đầy mưu lược của Đảng.
Những thành tựu to lớn mà Đảng ta mang lại cho dân tộc, cho nhân dân ta trong hơn 90 năm qua.
Là minh chứng đầy thuyết phục. Trong tình hình hiện nay, nhiệm vụ công tác công an vẫn đầy cam go.
Và khốc liệt, niềm tin đối với Đảng vẫn là yếu tố tinh thần to lớn để lực lượng công an nhân dân.
Vững bước trên chặng đường mới. Chỉ có niềm tin và thắng lợi tất yếu của sự nghiệp cách mạng.
Của dân tộc, thật sự vững tin vào bản lĩnh và trí tuệ, kinh nghiệm và năng lực lãnh đạo của Đảng.
Người chiến sĩ công an nhân dân mới một lòng một dạ phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Trong tuần vừa qua, thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều bị ngập úng nghiêm trọng.
Đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội. Và trong thời điểm mùa mưa bão tới gần thì vẫn chưa có.
Một giải pháp hiệu quả nào cho tình trạng này, ghi nhận của báo Lao động.
Hiện tại Hà Nội còn tồn tại 12 điểm úng ngập, trong đó có 6 điểm không giảm được ngập úng.
Và không thể khắc phục do bất lợi về địa hình, xa nguồn xả. Đại diện Sở Xây dựng Hà Nội.
Cho biết với cường độ mưa năm nay trong khoảng từ 50 đến 100 mm trong vòng 2 giờ.
Các tuyến phố chính vẫn tồn tại những điểm úng ngập. Để chủ động ứng phó với sự cố úng ngập.
Trong mùa mưa năm nay, đại diện Sở Xây dựng Hà Nội cho biết đơn vị đã hoàn thiện công tác duy tu.
Bảo dưỡng hệ thống thoát nước hiện có, đồng thời triển khai nhiều biện pháp.
Tuy nhiên, kết quả không được như mong muốn. Nguyên nhân xuất phát từ các yếu tố quy hoạch.
Với tốc độ bê tông hóa nhanh nhưng các công trình thoát nước lại không phù hợp.
Đó là phản ánh trên báo Lao động, còn trên báo Kinh tế và Đô thị thì đăng tải bài viết.
Với nhan đề đó là mở lại đường bay quốc tế phải thí điểm trước.
Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét mở lại đường bay quốc tế.
Cho rằng đây là một trong những giải pháp cấp bách nhằm giải cứu ngành hàng không.
Đang ngày càng thoi thóp vì dịch bệnh COVID-19, bởi nếu như không sớm được giải cứu.
Thì các hãng hàng không sẽ đứng trên bờ vực phá sản.
Về vấn đề này, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng nên xây dựng những phương án.
Với các biện pháp kiểm soát dịch bệnh an toàn, chặt chẽ và có thể từng bước mở rộng khôi phục các đường bay quốc tế.
Cần có sự thí điểm trước, thời gian đầu chỉ nên mở thí điểm từ 1 đến 2 đường bay quốc tế.
Để xem xét, kiểm nghiệm và đúc kết kinh nghiệm.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 thì các thuê bao vi phạm về tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Sẽ bị xử phạt hành chính lên tới 100 triệu đồng và bị thu lại số điện thoại.
theo nguyện định chín mươi một
Về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác vừa được chính phủ ban hành.
Nhiều chuyên gia kỳ vọng là nghị định này sẽ là phương thuốc đặc trị tin nhắn và tin gọi rác.
Phản ánh về vấn đề này thì trên báo Tuổi Trẻ có bài viết đó là 5656 thuốc trị tin nhắn của gọi rác.
Báo Tuổi Trẻ cho biết điểm mới nhất trong Nghị định 91 là hệ thống tiếp nhận phản ánh tin rác.
Gồm tin nhắn rác, cuộc gọi rác thông qua đầu số đại diện 5656 cho phép người dùng chặn cuộc gọi và tin nhắn rác.
Bên cạnh đó, Nghị định 91 cũng bổ sung.
Chế tài xử phạt mới mạnh mẽ mang tính chất răn đe nhằm bảo vệ người dùng.
Đồng thời yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ phải áp dụng công nghệ cao hiện đại.
Vào các hệ thống chặn lọc tin nhắn rác, thư điện tử rác và cuộc gọi rác.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những tin tức khác trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với phần dẫn dắt của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Mở đầu bản tin là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thông tin từ công an thành phố Sóc Trăng vừa cho biết đã bắt quả tang một điểm đánh bạc.
Trong hẻm 205 đường Văn Ngọc Chính, khóm 9, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Vào khoảng 13 giờ ngày 22 tháng 8, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an phường 3 đã bất ngờ ập vào khu đất trống phía sau nhà số 205/2.
Đường Văn Ngọc Chính, khóm 9 phường 3, bắt quả tang 7 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức chơi bông dụ ăn tiền.
Tang vật gồm một bộ bông dụ, 5 điện thoại di động, 3 xe mô tô, số tiền trên 7 triệu 500 ngàn đồng.
Và một số tang vật khác có liên quan.
Được biết, các đối tượng tham gia đánh bạc hầu hết đều ở địa phương.
Thường tụ tập tại địa điểm này tổ chức đánh bạc, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân tại địa phương.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia về đồng bằng sông Cửu Long.
Qua quan sát mực nước sông Mekong những ngày gần đây, mùa lũ năm nay ở khu vực này sẽ về muộn.
Nếu không có mưa nhiều trong những tháng tiếp theo, có khả năng tình trạng hạn hán xâm nhập mặn.
Sẽ tiếp tục tái diễn trong mùa khô năm tới.
Số liệu của Ủy ban sông Mekong cho thấy mực nước đo ngày 17 tháng 8 tại Stung Treng là 5,82 m.
Chỉ cao hơn năm 2019 là 0,5 m, tại trạm Kratie là 14,11 m.
Cao hơn năm 2019 là 1,59 m.
Nếu so với 2 năm xảy ra hạn mặn gay gắt ở đồng bằng sông Cửu Long là năm 2016 và 2017.
Thì mực nước sông Mekong tại hai trạm này hiện nay chỉ cao hơn năm 2019 chút ít.
Và vẫn còn thấp hơn cùng kỳ năm 2022.
Trong khi đó, ở hạ nguồn, tại trạm Tân Châu trên sông Tiền, mực nước ngày 17 tháng 8 là 1,55 m.
Cao hơn gần gấp đôi thời điểm năm ngoái và xấp xỉ năm.
2016. Còn tại trạm Châu Đốc,
Trên sông Hậu, mực nước là 1,57 m, cao hơn năm 2016 0,08 m.
Theo Thạc sĩ Kỳ Quang Vinh, nguyên Chánh Văn phòng Công tác biến đổi khí hậu thành phố Cần Thơ.
Các số liệu thực tế trên đã có đủ điều kiện cần của một năm không có lũ.
Nếu từ nay đến tháng 10 mà không có mưa nhiều ở lưu vực Mekong.
Thì chắc chắn mùa khô năm tới, miền Tây sẽ phải tiếp tục đối diện với hạn hán.
Có dịp đến làng hoa Sa Đéc tỉnh Đồng Tháp đều tỏ ra thích thú và choáng ngợp.
Trước sự xuất hiện của cây mai vàng hơn trăm năm tuổi, trên thân cây có giác chín chỉ vàng rất lạ mắt.
Chủ nhân cây mai vàng này là anh Vũ Đức Đông, ngụ tại thành phố Sa Đéc.
Anh Đông cho biết cây mai vàng này đã có tuổi thọ trên 100 năm.
Được anh mua lại từ người khác và trưng bày trong khuôn viên nhà.
Mới đây, câu lạc bộ Mai Vàng Sa Đéc ra mắt.
Nên anh đã mang gốc mai này ra trưng bày và được nhiều người chú ý.
Chiều cao của cây mai này tính từ mặt rễ lên là 2 m, bề hoành 1 m.
Rễ cây xù xì có nhiều nu nần nhô ra nhìn rất lạ mắt.
Theo anh Đông, sở dĩ cây mai này anh phải dát 9 chỉ vàng vào gốc mai là do gần đây gốc mai bị tật.
Nên anh đã nghĩ đến việc dát vàng vào để che đi khuyết điểm của cây.
Việc làm này vô tình đã tạo ra sự độc lạ và hấp dẫn với người chơi.
Riêng hai chữ Tuệ Sâm chính là tên của bà mẹ anh.
Ngoài dáng thế đẹp và dát vàng vào gốc.
Thì cây mai trăm tuổi này còn có một điểm độc lạ nữa là không chỉ có cành lá phía trên.
Mà xung quanh gốc cây đều có nhánh bao quanh.
Đã có nhiều người ngã giá mua cây mai này hơn 1 tỷ đồng, nhưng chủ nhân chưa đồng ý bán.
Hiện tại, trong khuôn viên của câu lạc bộ Mai Vàng Sa Đéc.
Cũng có hàng trăm cây mai giá trị khác nhau đang được trưng bày.
Nơi đây hứa hẹn sẽ là điểm tham quan lý tưởng cho những người đam mê chơi mai.
Phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân những năm qua.
Trung tá Tạ Phương Kiều, trưởng công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Luôn lấy phương châm gần dân bám dân để tạo niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Về sự tận tụy tận tâm của người công an cơ sở.
Đồng chí là tấm gương tiêu biểu trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và phong trào thi đua yêu nước của tỉnh Đồng Tháp.
Trước yêu cầu phải đảm bảo vững chắc tình hình an ninh trật tự.
Để phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Trung tá Tạ Phương Kiều, trưởng công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã không ngừng học hỏi, đổi mới trong công việc nhằm phục vụ cho người dân ngày càng tốt hơn.
Kết quả đạt được của tập thể công an phường 1 cũng như cá nhân tôi luôn được sự quan tâm.
Giúp đỡ của ban lãnh đạo công an thành phố, sự chỉ đạo kịp thời của đảng ủy.
Ủy ban dân phường, đặc biệt là sự phối hợp, hỗ trợ rất là tích cực của các cơ quan.
Sở ngành đóng quân trên địa bàn và quần chúng nhân dân.
Cái sự quan tâm phối hợp đó đã giúp cho cán bộ chiến sĩ công an phường.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Dù là nữ chỉ huy, nhưng Trung tá Tạ Phương Kiều không ngại khó, thường xuyên xuống địa bàn.
Nắm bắt tình hình, trực tiếp tham gia chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc mới xảy ra.
Từ đó góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Bên cạnh đó là việc tham gia vận động xã hội hóa nhiều nguồn kinh phí để lắp đặt 42 camera an ninh.
Với tổng kinh phí hơn 450 triệu đồng trên các tuyến đường trọng tâm, các khu cơ quan.
Mục tiêu trọng điểm, khu vực công viên, quảng trường trên địa bàn năm khóm.
Trong thời gian qua, cái sự phối hợp hết sức là chặt chẽ và đồng chí Tạ Phương Kiều.
Cũng đã có những cái nghĩa là linh hoạt rồi chủ động, cũng trực tiếp cùng với tụi tôi đến nhà các đồng chí lãnh đạo.
Mà khi người dân kéo đến đó để chi để mà động viên rồi giải thích.
Để người dân trở lại chỗ trụ sở tiếp dân của tỉnh. Với vai trò là trưởng công an phường 1 thì đồng chí Tạ Phương Kiều phải nói là có tinh thần hết sức là.
Trách nhiệm để cùng tập thể chỗ công an phường với trụ sở tiếp dân chúng tôi làm thế nào để hoàn thành.

Phòng chống tội phạm bằng màn hình lớn tại khu Văn Thánh Miếu, tiếp tục duy trì thực hiện kế hoạch.
Chia nhỏ địa bàn tuần tra kiểm soát và nhân rộng ra toàn phường, qua đó được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Với phương châm gần dân, bám dân để tạo nên niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Về sự tận tâm, tận tụy của người công an cơ sở.
Trong nhiều năm qua, đơn vị do Trung tá Kiều chỉ huy không có cán bộ nào vi phạm kỷ luật.
Tập thể công an phường 5 năm liền đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Từ năm 2016 đến năm 2019, cán bộ và nhân dân phường 1 được nhận bằng khen của Bộ Công an.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Riêng đồng chí, 5 năm liền là chiến sĩ thi đua cơ sở, đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Nhóm đạp xe mang tên Cào Cào của anh Huỳnh Quyết Thắng đã có nhiều năm hỗ trợ du khách khám phá.
Thành phố Hồ Chí Minh đến từng ngõ ngách và cả tham quan nhiều mảng xanh ngoại thành.
Giữa giai đoạn phòng chống Covid-19 thì không chỉ những người nước ngoài mà nhiều bạn trẻ.
Cũng dần tìm đến mô hình này, vừa học cách rèn luyện sức khỏe.
Vừa khám phá nhiều điểm đến mới lạ tại thành phố nơi mình sống.
Nhóm đạp xe thể thao khám phá Cào Cào.
Do anh Huỳnh Quyết Thắng khởi xướng, ban đầu dựa trên nhu cầu du lịch của người nước ngoài, tăng tính tương tác với người dân địa phương. Tuy nhiên từ đầu năm đến nay, vừa để tự thích ứng với chính sách chống dịch bệnh, vừa nghĩ đến cơ hội lan tỏa văn hóa đạp xe đến người trẻ Việt, Quyết Thắng bắt đầu tiếp cận nhóm đối tượng này. Cái này hoạt động này mình gọi là.
thắng khởi xướng ban đầu dựa trên nhu cầu du lịch của người nước ngoài
tăng tính tương tác với người dân địa phương

Group khác họ đạp rất là xa. Cái tính tương tác với người dân địa phương và người đi xe đạp ngoài rèn luyện sức khỏe thì họ còn cảm nhận được một cái gì đó, một góc nhìn đó nào đó, hay là tương tác với một người dân nào đó để người ta cảm nhận, người ta học được cái gì sau một cái chuyến đi á. Giai đoạn.